Để đẩy mạnh và lan tỏa cuộc vận động xây dựng và phát triển văn hóa doanh nghiệp được Thủ tướng phát động.
Tại Hà Nội, nhận được sự chỉ đạo của Ban tổ chức 248, Ubnd tp Hà Nội, Sở Công Thương Hà Nội.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội, Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam.
Vừa tổ chức hội nghị triển khai cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam với 9 tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Dự chương trình, các đại biểu đều nhấn mạnh văn hóa doanh nghiệp là hệ thống các giá trị, ý nghĩa, niềm tin chủ đạo.
Nhận thức và phương pháp tư duy của các nhân viên trong tổ chức.
Mỗi công ty đều có cách vận hành và nét văn hóa riêng biệt, nhưng không phải lúc nào cũng giúp doanh nghiệp đi đúng mục tiêu.
Việc xây dựng và phát triển văn hóa doanh nghiệp phù hợp sẽ giúp định hướng, đồng bộ hành vi của tất cả nhân viên.
Hướng mọi thành viên tới mục tiêu chung của tổ chức, nâng cao năng suất làm việc, gắn kết và tạo động lực cho nhân viên.
Là nam châm thu hút nhân tài cũng như tạo dựng cho doanh nghiệp một lợi thế cạnh tranh bền vững, không thể bị sao chép bởi đối thủ.
Nhiều kinh nghiệm đã được chia sẻ tại đây, đặc biệt là phần giới thiệu bộ chỉ số đo lường văn hóa doanh nghiệp EXC được nhiều đơn vị doanh nghiệp quan tâm.
Cũng nhân dịp này, ban tổ chức 248 và 9 tỉnh đồng bằng khu vực sông Hồng cũng đã ký kết kế hoạch phối hợp triển khai cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam.